Đến nay, tỉnh Phú Yên đã có 21 trên 24 tổ chức cơ sở Đảng được cấp huyện chọn tổ chức xong đại hội.
Toàn tỉnh có 46 trên 411 tổ chức cơ sở Đảng và 1.522 trên 2.138 tri bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở.
Tổ chức xong đại hội nhiệm kỳ, đảm bảo theo tiến độ yêu cầu đề ra.
Qua tổ chức thành công đại hội điểm cấp cơ sở, Tỉnh ủy Phú Yên cũng đã tổ chức rút kinh nghiệm.
Đây là yếu tố quan trọng cho việc chỉ đạo tổ chức thành công đại hội các chi đảng bộ cấp cơ sở còn lại.
Tạo thuận lợi để tổ chức Đại hội Đảng bộ cấp huyện và tương đương tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020.
Huyện miền núi Đồng Xuân có 18% dân số là người đồng bào dân tộc thiểu số, được tỉnh ủy Phú Yên chọn tổ chức đại hội điểm.
Ngoài việc tập trung xây dựng báo cáo chính trị, Đảng bộ huyện xem đại hội là dịp để rà soát cán bộ.
Đưa những người thật sự vì dân vì nước tham gia vào ban chấp hành, gồm 39 đồng chí.
Giảm 3 đồng chí so với nhiệm kỳ trước.
Đến ngày 11 tháng 3, 28 tổ chức cơ sở Đảng trực thuộc huyện ủy Đồng Xuân tổ chức thành công đại hội.
Để đến giữa tháng 4 năm 2020, tổ chức Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Trước khi đại hội thì phải có cái việc đánh giá phân loại cán bộ công chức trong năm 2000.
Và những năm trước đó để xem những đồng chí cán bộ nào có thực sự.
Có năng lực, có phẩm chất đạo đức vì cái sự nghiệp cộng đồng, vì nhân dân.
để đảng bộ huyện đồng xuân thật sự trong sạch vững mạnh trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Công tác củng cố tổ chức cơ sở Đảng, chất lượng đảng viên, nhất là các đồng chí trong ban chấp hành.
Phải được thực hiện quyết liệt thường xuyên theo tinh thần đổi mới phương thức lãnh đạo.
Chúng ta phải tập trung sức để xây dựng một văn kiện sinh động và bám sát vào thực tiễn.
Khai thác tốt thế mạnh của chúng ta.
Để chúng ta là biến cái thế mạnh chúng ta thành tiềm năng thực sự.
Cái thứ ba là phải chuẩn bị đội ngũ nhân lực rất tốt.
Tức là ai sẽ tham gia bộ máy chủ chốt và bố trí vị trí nào.
Vì con người là rất quan trọng, con người họ quyết định hết.
Vì vậy cho nên chúng ta chọn lựa con người, bố trí đúng, nó sẽ giúp cho Phú Yên chúng ta phát triển.
Các huyện ủy, thị ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc tỉnh ủy Phú Yên.
Đã chọn 24 tổ chức cơ sở Đảng để chỉ đạo đại hội điểm.
Trong đó có 9 đảng bộ thực hiện thí điểm đại hội trực tiếp bầu bí thư đảng ủy.
Thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên yêu cầu các huyện ủy, thị ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc tỉnh ủy.
Tiếp tục nghiên cứu kỹ chỉ thị số 35 CTTU của Bộ Chính trị.
Kế hoạch hướng dẫn của cấp ủy cấp trên về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Cấp ủy và các cơ quan tham mưu giúp việc của cấp ủy thường xuyên kiểm tra, hướng dẫn.
Giúp các tổ chức cơ sở Đảng trong công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội.
Tổ chức nghiên cứu sâu sắc một số vấn đề được rút ra và khắc phục các hạn chế qua việc tổ chức đại hội điểm cơ sở.